thông tư số hai trăm ba mươi bốn năm hai nghìn chín của bộ tài chính quy định mức chi quỹ là ba trăm linh đồng một lit hoặc kg

thay thế nghị định số tám mươi bốn ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn chín nghị định mới có hiệu lực từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười bốn